Ngày 2 tháng 1, người dân tại dải Gaza cho biết máy bay và xe tăng của Israel đã tăng cường tấn công.
Ở vùng phía nam vùng lãnh thổ này, cho dù Tel Aviv công bố kế hoạch rút hàng nghìn binh sĩ khỏi chiến trường.
Theo các nhân chứng, các khu vực phía đông và phía bắc của thành phố Khan Yunis ở phía nam Gaza.
Đã hứng chịu nhiều đợt bắn phá của Israel, dù Israel dự kiến rút một số lực lượng khỏi Gaza.
Nhưng lực lượng phòng vệ Israel IDF vừa tuyên bố quân đội nước này đang chuẩn bị cho cuộc giao tranh.
Kéo dài trong suốt năm nay. Quân đội Israel cũng cho biết 173 binh sĩ nước này đã thiệt mạng.
Trong các cuộc giao tranh với Hamas bên trong dải Gaza kể từ ngày 7 tháng 10 năm 2023 đến nay.
Cơ quan y tế tại dải Gaza cùng ngày cho biết tổng cộng 22.185 người Palestine đã thiệt mạng.
Và 57.035 người bị thương trong các vụ tấn công của Israel vào vùng lãnh thổ này kể từ ngày 7 tháng 10 năm ngoái.